Bộ Công an đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiếp nhận, giải quyết và điều tra các tin báo tố giác tội phạm liên quan đến nhà xe Thành Bưởi.
Đó là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 10 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo, một vấn đề được quan tâm chính là các vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, hay còn được gọi là nhà xe Thành Bưởi, sau khi xe của doanh nghiệp này gây ra một vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong tại địa bàn tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Về vấn đề này, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Đồng Nai.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Đồng Nai khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm của cá nhân tổ chức liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Bộ Công an cũng chỉ đạo.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh căn cứ theo chức năng nhiệm vụ khẩn trương tiếp nhận, phân loại, giải quyết tin báo tố giác tội phạm liên quan đến công ty này. Tại sau khi cái vụ đấy thì cũng có rất nhiều tin báo tố giác tội phạm gửi đến Công an Thành phố Hồ Chí Minh, thì Bộ Công an cũng đã yêu cầu Công an Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành, và Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp với một số đơn vị liên quan để làm rõ sai phạm, và Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tiến hành khám xét trụ sở, chi nhánh và các cái địa điểm liên quan của Thành Bưởi tại Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Lâm Đồng.
Cũng liên quan đến vụ việc này, đại diện các cơ quan của chính phủ cũng cho biết đã và đang tiến hành xác minh các vấn đề sai phạm của doanh nghiệp này, đồng thời thực hiện nhiều giải pháp chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vận tải.
Qua cái thực hiện công tác.
Quản lý thì cục thuế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện là công ty Thành Bưởi thì có dấu hiệu chi trả thu nhập cho nhiều người lao động với số tiền lớn hơn với thu nhập từ tiền lương, tiền công mà doanh nghiệp đã kê khai quyết toán thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Hành vi này thì nó dẫn đến cái việc là trốn thuế và làm giảm đi cái thuế mà lẽ ra là phải nộp theo cái thực tế và căn cứ vào các quy định có liên quan.
Cục thuế thành.
Phố Hồ Chí Minh cũng đã chuyển các cái hồ sơ này sang cơ quan công an của Thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện các cái điều tra theo cái quy định của pháp luật.
Tại buổi họp báo, đại diện các cơ quan như Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết các cơ quan này đã và đang phối hợp chặt chẽ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành các hoạt động thanh tra, kiểm tra, các biện pháp để thực hiện tốt mục tiêu nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trước đó, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn cũng đã thông báo nhanh về một số kết quả đạt được trong thực hiện mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tháng 10 năm 2023.
Cũng như các kết quả thực hiện trong 10 tháng của năm 2023.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Có buổi kiểm tra công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Tuyên Quang.
Tiếp và làm việc với đoàn công tác, về phía lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang có đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban.
Báo cáo tình hình kết quả thực hiện các mặt công tác và tiến độ thực hiện các chỉ tiêu năm 2023 nêu rõ.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã chủ động nắm tình hình, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, tệ nạn xã hội được thực hiện quyết liệt.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội được kiềm chế, kéo giảm 13,45% so với cùng kỳ năm 2022.
Tỷ lệ điều tra khám phá tội phạm về trật tự xã hội đạt 97,9%.
Đối với tiến độ thực hiện các chỉ tiêu công tác năm 2023, tính đến ngày 14 tháng 10, Công an tỉnh có 12 chỉ tiêu hoàn thành vượt mức, 38 chỉ tiêu hoàn thành.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả.
Công an tỉnh Tuyên Quang đạt được trên các lĩnh vực công tác.
Thứ trưởng đề nghị lực lượng công an tỉnh tiếp tục coi trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, làm tốt công tác điều tra, xử lý tội phạm, chấp hành quy định pháp luật.
Lực lượng công an toàn tỉnh cần chủ động nắm chắc tình hình trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Thực hiện tốt công tác tham mưu, xử lý các vụ việc, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước, nhận diện nguyên nhân tai nạn giao thông, nguyên nhân cháy nổ để có biện pháp phòng ngừa và tiếp tục thực hiện hiệu quả đề án 06 trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã tiến hành kiểm tra các mặt công tác tại Công an phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang và Công an xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Sáng nay, Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã phát hành bộ lịch Công an Nhân dân năm 2024.
Bộ lịch Công an Nhân dân với 10 sản phẩm khác nhau được trưng bày tại 100 Yết Kiêu, Hà Nội.
Các mẫu lịch đã nhận được sự quan tâm của đông đảo các đơn vị, đại lý, người sử dụng lịch ngay trong ngày đầu tiên chính thức mở bán.
Đây là ấn phẩm văn hóa mang đặc trưng riêng của lực lượng công an nhân dân, thể hiện truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân và xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2024 phản ánh toàn diện sinh động các hoạt động công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân trên mọi miền Tổ quốc.
Đặc biệt, phản ánh đậm nét công tác đảm bảo an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở các địa bàn trọng điểm, vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Các hình ảnh trên lịch đồng thời bám sát các hoạt động, các sự kiện lớn của đất nước, của lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Trong đó nổi bật có các hình ảnh gắn với kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 70 năm ngày giải phóng thủ đô.
Qua lịch block siêu cực đại và lịch block đại, cán bộ chiến sĩ và nhân dân có dịp chiêm ngưỡng nhà hát Hồ Gươm, công trình văn hóa nổi bật, niềm tự hào của lực lượng Công an Nhân dân năm 2023 với nhiều hoạt động phong phú ngay trong những ngày đầu mới đi vào hoạt động.
trong đó nổi bật có các hình ảnh gắn với kỷ niệm bảy mươi năm chiến đấu nét nhân văn nhà hát rất lớn và rất mới
Ngoài ra có những cái đổi mới như là năm nay cái lịch bàn công an nhân dân thì chúng tôi làm cái diện tích để anh em ghi chép là được nó rộng hơn và bỏ cái đế nhựa, dùng đế giấy để cho thân thiện với môi trường.
Nói chung là thể hiện cái hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an gắn liền với nhiệm vụ cụ thể của các lực lượng và gắn liền với các vùng miền của Tổ quốc.
Từ nhiều năm qua, Bộ Lịch Công an Nhân dân đã phục vụ nhu cầu của cán bộ chiến sĩ và người dân cả nước mỗi dịp Tết đến xuân về.
Góp phần quan trọng vào hoạt động tuyên truyền, giáo dục đối với cán bộ chiến sĩ và nhân dân tích cực tham gia sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đã và đang phối hợp cùng lực lượng đoàn viên thực hiện.
Thật ấm áp khi hình ảnh người chiến sĩ công an không chỉ bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Mà các anh còn giúp những số phận không may mắn có thêm niềm tin, không ai bị bỏ lại phía sau, vững bước vượt qua khó khăn trong cuộc sống.
Đây là hình ảnh thường gặp vào cuối tuần tại trường Đại học Bình Dương phân hiệu Cà Mau.
Tặng cho những người có hoàn cảnh khó khăn tại các địa bàn thuộc thành phố Cà Mau.
Cái nỗi lo riêng về cái cuộc sống của họ, đơn giản chỉ là một phần ăn sáng. Chúng tôi, những đoàn viên Hội Phụ nữ Phòng An ninh Đối ngoại đã đưa ra cái ý tưởng mình làm thế nào để giúp họ một phần nhỏ thôi, để họ bớt cái nỗi lo trong cuộc sống hàng ngày. Khu nhà trọ dành cho bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo thuộc khóm 6, phường 6, thành phố Cà Mau.
Với các hộ dân sinh sống tại đây, những ngày cuối tuần thật ấm áp và hạnh phúc khi được các bạn trẻ công an và đoàn viên tặng bánh mì cùng nước lọc để ăn sáng.
Ngoài việc tặng đồ ăn sáng, các bạn còn thăm hỏi và động viên bệnh nhân và gia đình cố gắng vượt qua khó khăn, chiến đấu với bệnh tật.
Thấy tuy rằng nó nhỏ chứ cũng có ý nghĩa, cũng như là có cái tình thương cũng như là mến thương đó.
Cũng như các con cũng nghĩ.
Là mấy cô ở đây bệnh hoạn, các con đem ở đây cho, dù cho nó nhỏ đi nữa nó cũng là cái tấm chân tình của mấy con cho cô.
Cô cảm ơn rất nhiều nha.
Với phương châm lá lành đùm lá rách, mang tình thương sẻ chia cho những người cần thiết.
Đối tượng mà mô hình tủ bánh mì an sinh giúp đỡ đa dạng, nhiều thành phần khác nhau như gia đình và thân nhân người mắc bệnh hiểm nghèo.
Người chạy xe Honda khách tại các bến xe hay bốc vác tại điểm chợ.
Tuy hoàn cảnh khác nhau nhưng ở họ đều có một điểm chung là gặp nhiều khó.
Khăn trong cuộc sống đang cần sự giúp đỡ từ những tấm lòng nhân ái.
Sự xuất hiện của các bạn trẻ mang cái quân phục này sẽ khiến cho các em cảm thấy rằng các em được yêu quý, được trân trọng.
Và các em hy vọng rằng những hình ảnh này sẽ làm cho các em thay đổi nhiều trong cái suy nghĩ, trong cái cách sống của các em.
Cô cũng qua đây cô cũng cảm ơn các bạn trẻ.
Để thực hiện mô hình trên, các thành viên trong mô hình bánh mì an sinh đã tự nguyện đóng góp từ tiền lương và sự ủng hộ của các mạnh thường quân gần xa.
Ngoài việc tặng bánh mì và nước uống hiện nay, mô hình trên đang mở rộng tặng thêm tập, sách vở cho các em tại các lớp học tình thương.
Cuộc sống thật tươi đẹp và ý nghĩa.
Khi mỗi tấm lòng đều dang rộng yêu thương, những người chiến sĩ công an vẫn nguyện vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tin an ninh trật tự, ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn khởi tố thêm 4 bị can và thay đổi tội danh với một bị can đã khởi tố trước đó.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Dương Tấn Trước từ tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, sang tội tham ô tài sản.
Phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can: Nguyễn Thanh Tùng, Lê Văn Chánh, Đào Trí Kiên, Lê Thị Kiều Trang.
Cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng nhiều đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành thuộc đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố với 7 bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn nên Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Một đường dây buôn lậu điện thoại di động, máy tính bảng.
Máy tính xách tay từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Ngô Tấn Đạt, trú phường 6, quận 10 cầm đầu vừa bị triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Văn Giang về tội buôn lậu.
Ngày 26 tháng 10, trinh sát bắt quả tang Nguyễn Văn Giang khi đang nhận các thùng xốp chứa điện thoại di động nhập lậu để chuyển vào kho hàng tại địa chỉ 157 Hưng Phú, phường 8, quận 8.
Khám xét khẩn cấp kho hàng trên, lực lượng công an thu giữ 3.948 điện thoại di động.
Nhãn hiệu iPhone các loại, 3 máy tính bảng, 20 thiết bị định vị e-tag ước tính trị giá khoảng 30 tỷ đồng và các tài liệu, dữ liệu có liên quan.
Nguyễn Văn Giang khai đã nhận và cất giấu số hàng này theo chỉ đạo của Ngô Tấn Đạt.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt trên 22.000 điện thoại di động.
Máy tính xách tay, máy tính bảng các loại từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh, ước tính giá trị khoảng 300 tỷ đồng.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai nam thiếu niên có hành vi thông chốt và tấn công lực lượng cảnh sát giao thông.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Phan Văn Hiếu sinh năm 2007 và Nguyễn Hoàng Bảo sinh năm 2006 cùng trú tại thành phố Việt Trì.
Trước đó vào ngày 26 tháng 10, tổ công tác của Công an thành phố Việt Trì thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông tại đường Hùng Vương.
Phường Vân Phú, thành phố Việt Trì. Đến khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện có 5 thanh niên đi trên 3 xe mô tô.
Che biển số bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra xử lý.
Thì nhóm này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy. Sau đó nhóm này quay lại dừng xe ở bên chiều đường đối diện.
Rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác, khiến một thành viên của tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên gồm 5 người.
Bao gồm Hiếu và Bảo, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.
Hiện cơ quan công an cũng đang điều tra, xác minh ba người còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang xác minh.
Truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ hành hung một người phụ nữ khiến người này nhập viện.
Nạn nhân được xác định là bà Phạm Thị Mỹ Lan, chú xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa.
Bà Lan cho biết vào chiều ngày 1 tháng 11.
Bà đang ở nhà thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khoảng 6 người xông vào đánh dã man.
Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại cho thấy nhóm thanh niên dùng ống sắt.
Hung khí xông vào nhà tìm ông Hòa là người sống chung với nhau như vợ chồng với bà Lan.
Tuy nhiên vì không tìm thấy ông Hòa nên nhóm thanh niên đã hành hung bà Lan.
Hiện công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang truy xét hành tung của nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị.
Huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tiếp giáp với nhiều tỉnh thành như Cần Thơ, Vĩnh Long, Sóc Trăng.
Và có nhiều tuyến quốc lộ đi qua.
Để chủ động bảo đảm an ninh trật tự.
Thời gian qua, công an huyện đã tăng cường công tác tuần tra.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm lưu động nguy hiểm.
Qua công tác tuần tra vũ trang.
Mới đây, Công an xã Đông Phước A, huyện Châu Thành bắt được đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp là Lưu Kim Lâm.
Sinh năm 1965, cùng nhiều công cụ gây án.
Lâm khai vừa từ tỉnh Sóc Trăng đến huyện Châu Thành tìm tài sản để trộm.
Nhưng chưa kịp thì bị bắt.
Ngoài ra, Lâm còn thừa nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Châu Thành.
Trong thời gian vừa qua, tình hình tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản, tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì xảy ra thường xuyên tại nhiều địa bàn.
Nhận định tình hình trên.
Thì lực lượng công an xã đã chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với lực lượng quân sự trong tuần tra vũ trang.
Đặc biệt là các tuyến lộ nông thôn sâu và các thời gian trọng điểm như từ 0 giờ đến 4 giờ sáng.
Thì qua 2 tháng gần đây.
Thì lực lượng đã phát hiện và bắt 4 vụ, 4 đối tượng.
Các đối tượng chủ yếu là người ngoài địa bàn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, tổ tuần tra công an huyện Châu Thành và công an thị trấn Ngã Sáu phát hiện đối tượng Huỳnh Tuấn Vũ.

1997, trú tại thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Điều khiển xe mô tô có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra, bắt quả tang Vũ cất giấu 8 bịch ma túy đá.
Có tổng khối lượng gần 2,2 gram.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Huỳnh Tuấn Vũ để điều tra về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đâu mày cầm lên coi.
Hơn 2 tháng trở lại đây.
Từ công tác tuần tra, công an huyện Châu Thành đã phát hiện 6 vụ tội phạm về trật tự xã hội.
Kinh tế, ma túy, bắt 8 đối tượng, đa số là người ngoại tỉnh. Nhận định.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội cũng như kinh tế, ma túy từ nay đến cuối năm thì diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Xuất phát từ vấn đề đó thì được sự chỉ đạo của ban lãnh đạo công an huyện.
Đội cảnh sát hình sự là chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với các đội nghiệp vụ như công an.
Các xã thị trấn tăng cường tuần tra vũ trang như mật phục.
Khép kín địa bàn, đặc biệt là vào giờ là từ 0 giờ đến 3 giờ sáng.
Hai là tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm.
Và cũng như các đối tượng là thường xuyên có tiền án tiền sự gây gối tự đánh nhau.
Như có hành vi vi phạm pháp luật để tập trung để răn đe, kéo giảm tội phạm trong thời gian tới.
Trước dự báo về tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm diễn biến phức tạp.
Bên cạnh công tác tuần tra của lực lượng công an.
Người dân cũng cần hết sức cảnh giác, không được chủ quan trong việc bảo vệ tài sản.
Tích cực tham gia cùng cơ quan công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng nay, một vụ nổ lớn xảy ra tại gia đình người dân ở huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 11.
Tại căn bếp cũ dùng để chứa đồ đạc của gia đình anh Đào Xuân Quy.
Sinh năm 1985 tại xóm Câu Đông, xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra nổ lớn khiến người đàn ông này thiệt mạng.
Tại hiện trường có nhiều vật dụng, bánh pháo chưa nhồi.
Vào thời điểm phát nổ, trong nhà chỉ có nạn nhân.
Bố mẹ đẻ anh ở nhà bên cạnh.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ bình ga tại Quảng Ngãi khiến 9 nạn nhân bị thương.
Bệnh viện Đà Nẵng cho biết trong đó có 3 nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó khoảng 14 giờ ngày 3 tháng 11.
Tại khu vực hầm chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Công ty GQS, trụ sở tại khu kinh tế Dung Quất.
Xảy ra vụ nổ bình ga khiến 9 công nhân bị bỏng.